Trong năm 2019, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động chương trình kích cầu du lịch thành phố.
Với 8 chương trình tour được khởi hành hàng ngày theo 3 chủ đề, đó là Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định.
Dấu ấn thời gian, Cần Giờ, bức tranh thiên nhiên tươi đẹp và địa đạo Củ Chi, nơi ghi dấu ấn lịch sử vẻ vang.
Các chương trình này đều có sức thu hút rất lớn đối với du khách trong nước và quốc tế.
Chương trình kích cầu du lịch tp hcm đã thu hút 21 doanh nghiệp lữ hành.
Và gần 50 đơn vị điểm tham quan, nhà hàng, khách sạn, trung tâm thương mại ăn uống và mua sắm tham gia nhiệt tình.
Chương trình đã phục vụ được 88.000 lượt khách với tổng doanh thu đạt gần 33 tỷ đồng.
Điểm đến nổi bật được du khách nước ngoài yêu thích là Bưu điện thành phố, bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Dinh Độc Lập, du thuyền trên sông Sài Gòn về đêm, khu di tích lịch sử Củ Chi và chiến khu rừng Sác.
Cái kết quả đạt được trong năm vừa rồi là cũng tương đối là khả quan.
Tại vì hiện giờ riêng về lĩnh vực về City thì một tháng công ty cũng đón được du khách nước ngoài độ khoảng 500 người.
Còn đối với những cái tour như về Củ Chi thì một tháng công ty đón du khách nước ngoài và cả trong nước luôn, độ khoảng là 5.000 người.
Việt Nam Chào Đức đánh mạnh thêm chương trình về văn hóa, khai thác đi sâu vào về những cái văn hóa là cuộc sống của người dân.
Ở những cái ngóc ngách.
Từ những người bán vé số, những người ve chai, những người đánh giày để cho du khách nước ngoài.
Người ta cảm nhận được không chỉ là ánh hào quang của Sài Gòn mà còn là những cái góc khuất của Sài Gòn nữa.
Chương trình kích cầu du lịch của Thành phố Hồ Chí Minh năm 2020 tiếp tục được đổi mới, sáng tạo với nhiều điểm tham quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các chùm tour đa dạng, khởi hành hàng ngày bằng xe đạp, xích lô, xe gắn máy và xe limousine.
Với giá ưu đãi tốt nhất cho du khách khi đăng ký tham quan với lịch khởi hành hàng ngày.
Đặc biệt, chùm tour kích cầu du lịch tiếp tục chào mừng các ngày lễ lớn trong năm 2019.
Trong cái chương trình 2020, chúng tôi sẽ nhắm đến cái việc là đẩy mạnh cái phân khúc là khách trong nước.
Và cụ thể là những người dân thành phố Hồ Chí Minh, những người đang sống, học tập và làm việc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để họ hiểu hơn về lịch sử, về văn hóa của thành phố Hồ Chí Minh.
Qua sự tìm hiểu đó thì họ sẽ yêu thành phố hơn và có động lực để góp phần phát triển thành phố Hồ Chí Minh hơn.
Không chỉ nhằm mục tiêu khai thác một cách hiệu quả.
Tiềm năng, sản phẩm du lịch, góp phần thu hút du khách trong và ngoài nước đến tp hcm.
Chương trình còn khuyến khích các đơn vị hoạt động trong lĩnh vực du lịch cùng tham gia.
Góp phần thúc đẩy phát triển chương trình kích cầu ngày càng lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng.
Đồng thời khẳng định trong xây dựng thương hiệu du lịch tp hcm chất lượng cao, năng động và sáng tạo.
Nâng tầm chất lượng trong các hoạt động hợp tác giữa các đơn vị cung ứng dịch vụ du lịch ngày càng chặt chẽ và bền vững.